Để ngăn ngừa nguy cơ lây lan dịch bệnh, hàng nghìn chốt kiểm soát đã được thiết lập trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các chốt được thực hiện xuyên suốt cả ngày lẫn đêm.
Ngoài các tổ cắm chốt kiểm soát thì lực lượng cảnh sát giao thông đã và đang triển khai việc tuyên truyền nhắc nhở.
Xử lý vi phạm tại chỗ cũng như tuần tra lưu động trên các tuyến nhằm đảm bảo an toàn giao thông.
Kiểm soát người và phương tiện ra đường trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, Hà Nội đang thực hiện việc giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Chính vì vậy thì người dân và các phương tiện ra đường sẽ dễ dàng và thông thoáng hơn so với những ngày bình thường.
Để đảm bảo an toàn giao thông thì lực lượng cảnh sát giao thông thì cắm chốt tại nhiều địa điểm khác nhau.
Để xử lý các trường hợp cố tình vi phạm, đồng thời tuần tra lưu động để tuyên truyền và nhắc nhở.
Các trường hợp ra đường khi không cần thiết và xử lý các trường hợp không có giấy tờ đi đường.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông số 3, công an thành phố Hà Nội thực hiện nhiệm vụ trên tuyến đường Láng.
Cán bộ trong tổ công tác tiến hành dừng các phương tiện vi phạm.
Qua kiểm tra hành chính, người phụ nữ này không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến xe, đặc biệt không có giấy ra đường.
Chị giải trình cho cái việc của chị đi đến đây để mua gì ạ?
Nếu chị nói như thế chúng tôi giải thích cho chị này.
mười bốn ngày trôi qua
Hà Nội thử thực hiện chỉ thị 16 rồi.
Tất cả báo chí tuyên truyền người ta đưa ra rồi.
Người dân ra đường phải có lý do chính đáng.
Hay vào mục đích chính đáng thì chúng tôi mới tạo điều kiện giải quyết.
Chị đây không có lý do gì chính đáng cả.
Đi qua mấy cái chợ có lý do gì đâu.
Một trường hợp khác với lỗi tương tự đã được tổ công tác xử lý theo đúng quy định.
Hà Nội, anh Long điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 30L7 53.
334 vi phạm. Thứ nhất là không có gương chiếu hậu bên trái người điều khiển này.
Thứ hai là anh không có giấy phép lái xe này.
Thứ ba là không có giấy đăng ký xe này.
Thứ tư là không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người tham gia chống dịch.
Và người có nguy cơ mắc bệnh dịch theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Song song với việc xử lý vi phạm tại chốt.
Các tổ công tác cũng thường xuyên tuần tra trên các tuyến đường.
Để kiểm tra các trường hợp ra đường trong thời gian thực hiện giãn cách.
Các trường hợp có đầy đủ giấy tờ cần thiết sẽ được tiếp tục di chuyển.
Xử lý tất cả các trường hợp vi phạm giao thông.
Ngoài ra có những trường hợp mà theo xử lý theo chỉ thị 16 là ra đường không chính đáng.
Nếu không có lý do chính đáng thì chúng tôi vẫn tiếp tục xử lý.
Và có thể bàn giao cho Ủy ban nhân phường sở tại.
Hoặc là chúng tôi trực tiếp ra quyết định lập biên bản xử lý với các lỗi vi phạm giao thông.
Tại ngã tư Xuân Thủy, Cầu Giấy, tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông số 6.
Dừng xe các phương tiện vi phạm luật giao thông.
Qua kiểm tra, người đàn ông này điều khiển phương tiện xe máy.
Tuy nhiên lại không có.
Có các loại giấy tờ cần thiết như giấy phép lái xe, bằng lái xe.
Khi được hỏi về giấy thông hành trong thời gian giãn cách.
Người điều khiển phương tiện trình bày với cán bộ rằng mình chưa có.
Đối với trường hợp này, tổ công tác đã lập biên bản xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vi phạm các hành vi mà liên quan đến các biện pháp phòng chống dịch như không đeo khẩu trang.
Ra đường không có lý do chính đáng hoặc là ra đường mà không có giấy đi đường theo quy định.
Thì chúng tôi vừa kết hợp xử lý và kết hợp cả việc tuyên truyền.
Để làm sao người dân thực hiện tốt các biện pháp 5K để đảm bảo phòng chống dịch.
Đối với các trường hợp ra đường không có giấy thông hành.
Tuy nhiên, với mục đích chính đáng, tổ công tác sẽ nhắc nhở và tuyên truyền.
Để người dân nắm rõ hơn về các quy định của chỉ thị.
Hai bạn về nghiên cứu các thủ tục rồi hãy ra đường nhé.
Bây giờ vấn đề là mình phải biết điểm đến là mình đi đến đâu, đúng không ạ?
Địa chỉ nó ở chỗ nào thì mình hãy ra đường, hãy đi.
Còn mình chưa biết thì đừng đi lang thang ngoài đường nhá.
Hôm nay là nhắc cho bọn em.
Hai bạn nhé, hai bạn quay về phòng trọ.
Nghiên cứu lại xong thì hãy ra đường nhá em nhá.
Bọn em về đi.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Mỗi người dân cần thực hiện nghiêm những quy định đã được ban hành trong công tác phòng chống.
bên cạnh đó cần chấp hành luật an toàn giao thông đủ bộ khi điều khiển công tiện